các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 26K 4556 do anh Lò Văn Linh sinh năm 1991.
Trú tại bản Pom Khăng, xã Sốp Cộp, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La điều khiển, chạy theo hướng từ xã Sốp Cộp đi xã Dùng Cang.
Khi xe đến giữa cầu thì cây cầu bị sập, lái xe đã nhanh chóng nhảy khỏi cabin nên không có thương vong về người.
Vụ việc xảy ra đã làm tắc nghẽn giao thông, các phương tiện không thể lưu thông được.
Sau khi vụ sập cầu xảy ra, công an huyện đã phối hợp với các phòng ban chuyên môn huyện.
Nhanh chóng tiến hành khám nghiệm đo đạc hiện trường vụ sập cầu và tiến hành phân luồng giao thông.
Hiện vụ sập cầu đang được tiếp tục điều tra làm rõ.